8 tháng 1, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã bắt giữ ổ nhóm gồm 10 đối tượng do Trần Văn Dũng sinh năm 1975, có hộ khẩu thường trú tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm cầm đầu về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 17 giờ ngày 8 tháng 1, sau khi nhận được tin báo của bà Lê Thị Hằng về việc con gái bà là Nguyễn Thị Thanh sinh năm 1997 đang bị nhóm đối tượng bắt giữ, đánh đập tại số nhà 15 ngõ 105 phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Công an quận Nam Từ Liêm cùng công an phường Trung Văn đã tiến hành kiểm tra, giải cứu thành công chị Thanh, đưa đi cấp cứu trong tình trạng nhiều thương tích trên người.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng Dũng cùng đồng bọn liên tiếp văng tục, lăng mạ và sử dụng vũ khí để chống đối lực lượng chức năng.
Sau khoảng 30 phút chống trả, các đối tượng đã bị dẫn giải về trụ sở công an quận Nam Từ Liêm.
Tại nhà riêng của đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 20 vũ khí thô sơ các loại, một khẩu súng hoa cải tự chế cùng nhiều tang vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dũng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đối tượng cùng đồng bọn đã bắt giữ chị Thanh đánh đập nhiều ngày.
Đối tượng Dũng từng có tiền án về tội giết người. Sau khi ra tù, đối tượng cầm đầu một nhóm thanh niên đòi nợ thuê và cho vay nặng lãi.

Nên đã chi hô. Khi đối tượng bỏ chạy đến đường Hùng Vương thì bị tổ công tác công an thành phố Nha Trang khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng bước đầu đã khai nhận hành vi phạm tội, đồng thời thừa nhận gần 700 tờ tiền in mệnh giá 100 ringgit Malaysia mà cơ quan công an thu giữ trong người đối tượng đều là tiền giả.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Tĩnh cho biết, đoàn công tác của đơn vị vừa bắt được 4 đối tượng truy nã hiện đang lẫn trốn ở các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên.
Sau hơn 10 ngày đêm tổ chức truy bắt tại các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Tĩnh đã bắt được các đối tượng gồm Nguyễn Viết Hiệp, trú huyện Hương Khê, can tội đánh bạc, trốn vào thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Lê Anh Tuấn, trú thị xã Kỳ Anh, Trần Bá Khải, trú huyện Hương Khê, cùng can tội trộm cắp tài sản, trốn vào huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai và Nguyễn Hồng Sơn, trú huyện Hương Khê, can tội trộm cắp tài sản, trốn tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk. Đây là thành tích xuất sắc của Phòng Cảnh sát truy nã tội.
Trong đợt ra quân truy quét tấn công trấn áp tội phạm, trong đợt cao điểm bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội lần thứ 12 của Đảng, bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Bính Thân 2024.
Sáu cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc tham gia truy bắt tội phạm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu đã được Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu biểu dương và khen thưởng.
Những điển hình được biểu dương là Phan Thanh Hùng, Trương Hiệp Quốc, Huỳnh Đỗ Nhuận, Trần Trung Lập, Nguyễn Minh Chẳng, Nguyễn Quốc Việt, Lâm Minh Tùng và Phan Văn Vẹn, đều trú tại thành phố Bạc Liêu, đã có thành tích xuất sắc trong tham gia truy bắt đối tượng trộm cắp và cướp giật tài sản, sử dụng trái phép chất ma túy, thu hồi trên 4 triệu đồng trả lại cho người bị hại. Hành động trên đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Để giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, thời gian qua, không ít địa phương đã có thực hiện nhiều cách làm hay và sáng tạo, những mô hình hiệu quả. Điều này không chỉ góp phần phát triển kinh tế xã hội mà còn thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương. Một trong số đó phải kể đến mô hình bảo đảm an ninh trật tự vùng giáp ranh giữa xã Krông Ba, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên với xã Chư Ngọc, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai thực hiện trong thời gian qua.
Quốc lộ 25, tuyến giao thông huyết mạch nối hai xã Krông Pa, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên với xã Chư Ngọc, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Việc đi lại dễ dàng là điều kiện thuận lợi để hai địa phương giao lưu phát triển kinh tế, nhưng cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự, nhất là khi bọn tội phạm lợi dụng nơi đây để gây án lẩn trốn.
Từ thực tế này, cuối năm 2013, quy chế phối hợp đảm bảo an ninh trật tự vùng giáp ranh giữa công an hai xã đã được ký kết.
Qua hơn 2 năm triển khai, việc thực hiện quy chế phối hợp diễn ra đồng bộ chặt chẽ, công an hai xã thường xuyên tổ chức giao ban hàng tuần, tăng cường trao đổi thông tin đột xuất, phối hợp lực lượng kịp thời giải quyết các vụ việc vi phạm pháp luật, mâu thuẫn trên địa bàn, không để hình thành điểm nóng.
Nhờ vậy, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa bàn giáp ranh luôn được giữ vững. Khi nhận được tin trộm cắp bò, chỗ đồng chí Bình, trưởng công an xã Krông Pa gọi điện thoại.
Chương Ngọc huy động lực lượng phải nhanh chóng phối hợp để truy bắt được đối tượng trộm bò. Ngoài việc phối hợp giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở, lực lượng công an hai xã còn tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân chăm lo làm ăn, phát triển kinh tế, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhờ thường xuyên bám đất bám dân nên các vụ mâu thuẫn nảy sinh trong nội bộ nhân dân đều được kịp thời giải quyết.
Bên cạnh đó, lực lượng công an hai xã cũng thường xuyên phối hợp tổ chức tuần tra khu vực giáp ranh và dọc theo tuyến quốc lộ, nên số vụ vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông giảm hẳn so với trước.

nhờ thường xuyên bám đất bám dân nên số vụ vi phạm pháp luật vi phạm trật tự an toàn giao thông giảm hẳn so với trước

nhờ thường xuyên bám đất bám dân chăm lo làm ăn vi phạm trào toàn giao thông giảm hẳn so với trước

Là một trong những ngư dân tham gia bảo hiểm tàu cá theo Nghị định 67, ngày 8 tháng 8 năm 2015, tàu cá của anh bị va phải đá ngầm và chìm tại ngư trường Trường Sa.
Sau khi nhận được thông tin, đại diện đơn vị bảo hiểm đã tiến hành các thủ tục giám định và tiến hành bồi thường cho chủ phương tiện số tiền 4 tỷ đồng.
Trong năm 2015, tại tỉnh Bình Định đã có 600 tàu cá và gần 5.400 thuyền viên được hưởng bảo hiểm với tổng mức phí trên 16 tỷ đồng.
Việc chi trả kịp thời này đã tạo điều kiện cho chủ tàu.
Có điều kiện đóng mới lại phương tiện, đồng thời tạo ra sự phấn khởi và yên tâm cho nhiều ngư dân tham gia bảo hiểm theo Nghị định 67.
Thưa quý vị, qua 4 năm thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng, toàn tỉnh Quảng Nam đã thu trên 150 tỷ đồng.
Từ các đơn vị thủy điện và các công ty sản xuất nước sạch, doanh nghiệp du lịch trên địa bàn.
Từ nguồn quỹ này, tỉnh đã giao khoán cho trên 1.000 nhóm hộ với gần 20.000 hộ quản lý bảo vệ diện tích gần 300.000 hecta rừng.
Chiếm 72% diện tích rừng tự nhiên của tỉnh và.
Từ đây đã tạo ra những chuyển biến tích cực trong nhận thức của đồng bào các dân tộc miền núi.
Cũng như tạo việc làm và cải thiện sinh kế cho người dân.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Tây Giang, một trong số địa phương thực hiện có hiệu quả từ chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam, qua 4 năm thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Tình trạng rừng bị xâm hại do người dân phá nương làm rẫy, khai thác gỗ trái phép thường xuyên diễn ra.
Nay đã được hạn chế.
Không chỉ vậy, người dân còn tích cực tham gia vào nhiệm vụ bảo vệ rừng thông qua các tổ, đội.
Thường xuyên phân công tuần tra, kiểm tra những diện tích đã nhận khoán.
Nhờ đó kịp thời phát hiện và ngăn chặn, đẩy đuổi nhiều đối tượng có dấu hiệu khai thác gỗ trái phép.
Việc chi trả dịch vụ môi trường đó thì góp phần nâng cao cái đời sống cho người dân.
Người ta sử dụng cái khu rừng mà theo cái mục đích là.
Bảo vệ môi trường và người ta quản lý, bảo vệ, góp phần cùng với cơ quan nhà nước để bảo vệ rừng, bảo vệ các cái loài động vật hoang dã.
Qua thời gian triển khai tại địa bàn huyện Tây Giang cho thấy.
Chính sách này vừa giúp người dân nâng cao nhận thức, vừa gắn được trách nhiệm của mình vào nhiệm vụ giữ rừng.
Việc bảo vệ rừng giờ đây không chỉ là những khẩu hiệu tuyên truyền.
Mà thực sự đã huy động được người dân bằng việc gắn trách nhiệm và quyền lợi của họ với rừng.
Cùng với các chính sách, quy định của pháp luật.
Luật tục giữ rừng của đồng bào dân tộc thiểu số đã tác động tích cực đến phát triển rừng bền vững. Cái công tác khoán cho dân để thực hiện cái bảo vệ rừng, hưởng cái dịch vụ chi trả môi trường rừng theo Nghị định 99 trong thời gian vừa qua thì tỉnh cũng đã làm rất là quyết liệt và được sự đồng thuận rất là cao của nhân dân.
Sự thực là nhân dân cũng đã gắn bó với rừng, góp phần giữ gìn bảo vệ rừng từ cái dịch vụ chi trả môi trường rừng. Điều đáng mừng là trong thời gian vừa qua thì chính phủ đã ban hành Nghị định 75.
Trong đó thì có nhiều cái nội dung về bảo vệ và phát triển rừng bền vững.
Có tăng cái phí dịch vụ môi trường rừng lên từ 200.000 lên đến 400.000 trên 1 hecta.
Việc này nó cũng góp phần là đảm bảo hơn cho cái đời sống của người dân.
Thực tế cho thấy, để thực hiện tốt công tác quản lý bảo vệ rừng.
Nhất là quản lý tốt những diện tích rừng tự nhiên đã được giao khoán.
Rất cần sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ giữa quỹ bảo vệ.
Và Phát triển rừng, Chi cục Kiểm lâm, các chủ rừng và cả những doanh nghiệp.
Có sử dụng tài nguyên rừng. Chính sách chi trả dịch vụ môi trường.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những tin tức đáng chú ý.
Trên các số báo ra trong tuần qua.
Nhiều thông tin bịa đặt về tình hình nội bộ.
Nói xấu lãnh đạo Đảng, Nhà nước gây hoang mang trong dư luận.
Về vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn khẳng định.
Sẽ kiên quyết truy tìm đối tượng lợi dụng mạng internet.
Để phát tán thông tin bịa đặt sai sự thật.
Tại Hải Dương vào tối ngày 8 tháng 1, đoạn qua đường ngang trên tỉnh lộ ba trăm.
nối liền quốc lộ 5 đi huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa đoàn tàu mang số hiệu HP 3.
Và xe container biển kiểm soát 29R 00995 do lái xe Nguyễn Văn Thắng điều khiển.
Vụ tai nạn giao thông làm một đầu máy và một toa xe bị lật.
Xe container bị lật ngang giữa đường.
Lái tàu và lái xe container bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu xác định là lái xe container cố tình vượt.
Và bị tàu HP 3 đâm vào.
Vụ tai nạn cũng khiến tuyến đường sắt Hà Nội Hải Phòng bị tê liệt hoàn toàn.
Đường bộ bị ùn tắc.
Còn tại Quảng Nam vào chiều ngày 9 tháng 1.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua địa bàn thôn An Thọ.
Xã Tam An, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra một vụ tai nạn khiến chiếc xe bồn chở dầu diesel lật nghiêng dưới ruộng.
Thời điểm trên, tài xế Lê Văn Vũ điều khiển xe của công ty cổ phần xăng dầu khu vực 5.
Chạy hướng từ Quảng Nam ra Đà Nẵng.
Khi đến địa điểm trên, do tránh chiếc xe máy đi cùng chiều.
Nên đã mất lái khiến chiếc xe bồn lao thẳng xuống đám ruộng bên đường.
Sau khi tai nạn xảy ra, người dân sống gần hiện trường đã mang can nhựa.
Thau ra để hứng dầu diesel, tránh để chảy tràn gây ô nhiễm môi trường.
Rất may vụ tai nạn không có thương vong về người.
Tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng ô tô đậu đỗ sai quy định.
Ngày càng diễn ra phức tạp và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đâu là lý do dẫn đến thực trạng này?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên an toàn truyền hình Công an Nhân dân phía Nam.
Trung tâm thành phố Hồ Chí Minh là khu vực có rất đông các phương tiện lưu thông mỗi ngày.
Trong khi các tuyến đường tại đây không thể tiếp tục nâng cấp, mở rộng.
Thì tình trạng thiếu ý thức đậu đỗ sai quy định của nhiều chủ xe, tài xế ô tô.
Đã làm cho tình trạng giao thông tại đây trở nên vô cùng phức tạp hơn.
Đáng lưu ý hơn cả là do đường hẹp, ô tô dừng đổ chiếm lòng đường lưu thông.
Của các phương tiện nên nhiều xe.
Phải chạy sang cả phần đường của chiều lưu thông ngược lại.
Gây nên tình trạng mất an toàn giao thông cho người đi đường. Ông.
dù lực lượng cảnh sát giao thông ngày nào cũng lập biên bản
Xảy ra tai nạn nhiều lắm á. Ở đây phải dẹp ba xe này nè, ba xe hạnh cà phê rồi đó. Dù lực lượng cảnh sát giao thông ngày nào cũng lập biên bản xử.
Hàng chục vụ vi phạm, nhưng tình trạng vi phạm vẫn thường xuyên xảy ra.
Để đối phó với các đợt tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Các chủ xe, tài xế xe cũng đã có nhiều chiêu thức để gây khó khăn trong công tác xử lý.
Lực lượng chức năng đến xử lý vi phạm, tài xế khóa cửa xe và không đến xuất trình giấy tờ.
Khi làm việc xong, thủ tục như là lập biên bản niêm phong là cho nhân chứng, cho xe cẩu.
Thì lúc đó tài xế mới chạy ra xin phép nhận lại xe.
Nên thời gian tạm giữ xe rất mất thời gian.
Khi lập biên bản, một xe có thể lên cả tiếng đồng hồ.
Đó là khó khăn chung của đơn vị.
Đơn vị và phối hợp với công an quận Nhất xử lý kiên quyết, tạo tính răn đe.
Phòng ngừa vi phạm, dừng đổ, đồng thời đẩy mạnh các biện pháp.
Tuyên truyền luật giao thông cho người tham gia giao thông hiểu và chấp hành nghiêm.
Một thực tế khác có thể thấy.
Nhu cầu đậu đổ của người dân tại khu vực trung tâm rất nhiều.
Nhưng các bãi đậu xe ô tô tại đây thì khá ít.
Vì vậy, dù biết sai luật nhưng người dân vẫn không thể có lựa chọn khác.
Đành phải vi phạm luật.
Nếu không nhanh chóng quy hoạch những bãi đổ xe ngầm hoặc bãi đổ xe trên cao.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Thì tình trạng đậu đổ lấn chiếm lòng lề đường chắc chắn vẫn còn tiếp diễn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức cho các doanh nghiệp.
Hợp tác xã vận tải ký cam kết tuyệt đối chấp hành các quy định vận tải đường bộ.
Việc tổ chức để các doanh nghiệp này ký cam kết là một trong các giải pháp.
Thực hiện quyết định số 4087 của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, các doanh nghiệp vận tải phải thực hiện đúng 3 yêu cầu theo quy định.
Đó là không bốc hàng vượt trọng tải thiết kế.
Không chở hàng vượt quá tải trọng quy định.
Và không tự ý cơi nới kích thước thành thùng xe.
Việc tổ chức ký cam kết lần này nhằm nâng cao ý thức tự giác.
Chấp hành pháp luật về kiểm soát tải trọng phương tiện đường bộ.
Cho các lái xe và các đơn vị kinh doanh vận tải.
Cũng như những đầu mối bốc dỡ hàng hóa và tại các mỏ vật liệu.
Theo ông Thượng Thanh Hải, Phó Giám đốc Bến xe miền Đông.
Đợt giảm giá cước gần nhất là ngày 18 tháng 12.
Có 25 trên 217 doanh nghiệp vận tải đang hoạt động trở lại.
Tại bến kê khai giảm giá cước với mức từ 2 đến 3%.
So với cùng kỳ năm ngoái thì lượng khách không tăng.
Tuy nhiên, những ngày từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 12 âm lịch.
Sẽ là những ngày cao điểm bán vé xe Tết.
Đặc biệt là ngày 25 và ngày 26 tháng 12 âm lịch.
Lượng khách có thể tăng đến 40.000 cho đến 50.000 khách một ngày.
Về việc bán vé xe Tết 2016, ông Hải cho biết.
Năm nay có 100 trên 217 doanh nghiệp vận tải.
Đang hoạt động tại bến tự bán vé Tết.
Còn lại thì ủy thác cho bến xe bán.
Trong số doanh nghiệp tự bán vé xe Tết thì hiện đã có.
32 doanh nghiệp tự bán vé sớm và đã bán được gần 35.000 vé.
Về tình trạng cháy vé ở một số doanh nghiệp tự bán vé sớm.
Ông Hải khẳng định bến xe vẫn còn một lượng xe.
Của các doanh nghiệp lớn, uy tín bán vé với hình thức ủy thác.
Ngày mùng 10 tháng 1 tức là ngày mùng 1 tháng 12 âm lịch.
Bến xe sẽ chính thức bán vé xe Tết.
Bến xe miền Đông cam kết điều động đủ xe khách.
Để phục vụ người dân về quê đón Tết cùng gia đình.

Số vụ tai nạn giao thông đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh trong 3 năm qua.
Làm chết hơn 2.100 người, bị thương hơn 11.600 người.